Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Khổng Văn Quý, 37 tuổi.
Trú tại huyện Lâm Hà để điều tra về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào ngày 8 tháng 10 năm 2023, công an huyện Lâm Hà đã bắt quả tang Quý.
Đang có hành vi khai thác cát trái phép dưới lòng hồ thủy điện Đa Cha Mo, xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận hơn 400 mét khối cát đang được tập kết ven bờ để chờ tiêu thụ.
Khổng Văn Quý không xuất trình được giấy tờ liên quan đến việc cấp phép khai thác tài nguyên khoáng sản.
Đồng thời khai nhận vào đầu mùa mưa, thấy cát từ thượng nguồn chảy về nhiều nên đã trang bị hệ thống máy nổ.
Máy hút và sàng lọc để khai thác cát trái phép nhằm bán lại kiếm lời.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định trong thời gian từ tháng 1 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023.
Quý đã khai thác cát trái phép.
Sau đó bán một phần cho các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Còn lại tập kết trên ba hiện trường tại xã Phi Tô, huyện Lâm Hà với khối lượng là hơn 6.000 mét khối.
Với trị giá là trên 2 tỷ đồng.